Vào khoảng 11 giờ 50 phút trưa nay tại khu vực phố Hoàng Hoa Thám, phường Thụy Khuê, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội đã xảy ra vụ án mạng thương tâm.
Nạn nhân là một nữ giới sinh năm 1970 bán hàng nước tại địa chỉ trên.
Theo thông tin từ người dân chứng kiến vụ việc, bất ngờ thấy nạn nhân la hét rồi nằm gục trước cửa nhà số 406.
Hung thủ gây án xong đã vứt con dao cạnh chậu cây cảnh rồi tẩu thoát.
Ngay khi nhận được tin báo, lực lượng công an đã tổ chức khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai nhân chứng để điều tra nguyên nhân vụ việc.
Được biết nạn nhân do mất máu đã tử vong sau đó.
Hiện cơ quan công an đang áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, giáo diết truy bắt đối tượng gây án.